Chính phủ vừa ban hành Nghị định 14/2018, trong đó quy định cụ thể về hoạt động thương mại biên giới của thương nhân.
Và mua bán, trao đổi hàng hóa của cư dân biên giới.
Nghị định quy định thương nhân được thực hiện hoạt động mua bán trao đổi hàng hóa qua biên giới là thương nhân Việt Nam.
Bao gồm doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh, cá nhân có đăng ký kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Thương nhân có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài, công ty và chi nhánh công ty nước ngoài tại Việt Nam.
Được thực hiện hoạt động mua bán, trao đổi hàng hóa qua biên giới theo cam kết của các điều ước quốc tế.
Mà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là thành viên.
Trường hợp hoạt động mua bán, trao đổi hàng hóa qua biên giới thực hiện qua cửa khẩu phụ, lối mở biên giới.
Ủy ban nhân dân tỉnh biên giới quyết định công bố danh mục các cửa khẩu phụ, lối mở biên giới được phép thực hiện hoạt động mua bán.
Trao đổi hàng hóa sau khi trao đổi, thống nhất với các bộ, ngành liên quan về việc đảm bảo có đủ lực lượng kiểm tra.
Kiểm soát chuyên ngành, điều kiện cơ sở hạ tầng, kỹ thuật phục vụ quản lý nhà nước.